Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin trưa nay là các tin tức về tình hình dịch bệnh.
Covid 19 ở trong nước. Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào sáng ngày 4 tháng 7 của Bộ Y tế.
Cho biết Việt Nam có thêm 267 ca mắc COVID-19 tại 8 địa phương, trong đó thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn nhiều nhất với 217 ca và đến nay Việt Nam có tổng cộng 19.310 bệnh nhân.
Thưa quý vị, liên quan đến chợ đầu mối thành phố Vinh là ổ dịch lớn nhất tỉnh Nghệ An.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Định, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết.
Cho đến 7 giờ ngày 4 tháng 7, trong tổng số 121 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Đã có 42 trường hợp liên quan đến chợ đầu mối và trong đó thì có 17 trường hợp buôn bán trực tiếp.
Tại chợ đầu mối, 20 F1 liên quan tới chợ đầu mối trở thành F0, 5 F2 liên quan chợ đầu mối trở thành F0.
Từ 19 h ngày 3 tháng 7 đến 7 h ngày 4 tháng 7, tại Nghệ An xuất hiện thêm hai trường hợp dương tính.
Với sars cov hai có địa chỉ ở xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu. Tất cả đều là trường hợp F1 đã được cách ly từ trước.
Như vậy, tính đến 7 giờ ngày 4 tháng 7 tại Nghệ An đã phát hiện 121 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Vinh 81 trường hợp, huyện Diễn Châu 17 trường hợp, huyện Nghi Lộc 4 trường hợp.
Số còn lại ở các huyện thị xã khác.
Vâng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định quyết định thực hiện.
Giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 đối với các phường Tam Quan, Tam Quan Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hảo và Bồng Sơn.
Các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 15.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Định yêu cầu thị xã Hoài Nhơn tổ chức lại sản xuất tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đảm bảo công tác phòng chống.
Dịch không để đứt gãy, gián đoạn cung ứng hàng hóa.
Người dân được phép lao động sản xuất tại gia đình và thu hoạch nông sản theo nhóm từng hộ gia đình tại vườn, vùng sản xuất của địa phương.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ lao động sản xuất phải thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Dừng hoạt động nhà máy xí nghiệp, các hoạt động sản xuất thu hoạch khi không đảm bảo an toàn.
Dừng các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, đám tang không quá 30 người, đám cưới không quá 20 người và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Không tập trung từ ba người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Xe công vụ, xe đưa đón công nhân, người cách ly được hoạt động nhưng chỉ được đưa đón tại nơi Ủy ban nhân dân thị xã cho phép, không ngăn sông cấm chợ.
Các phương tiện chuyên trở nông sản, nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa được hoạt động nhưng phải tuân thủ.
Các yêu cầu về phòng chống dịch.
Các phương tiện chở người từ các tỉnh khác được phép đi qua nhưng không được dừng đón và trả khách trên địa bàn.
Thị xã Hoài Nhơn phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo thực hiện bảo đảm kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 theo phương án được UBND tỉnh phê duyệt. Vâng, thưa quý
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1 sẽ diễn ra vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7 tới đây.
Sáng nay ngày 4 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 16 thí sinh.
Dự thi và cán bộ phục vụ tại các điểm thi.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, toàn bộ 284 thí sinh và 73 cán bộ giáo viên nhân viên phục vụ cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đều có mặt đầy đủ.
Và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra sắp tới.
Quá trình xét nghiệm luôn được đảm bảo an toàn, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thì quá trình xét nghiệm thì chúng tôi cũng đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch.
Thì ban đầu thì học sinh đến thì phải đo thân nhiệt và đưa lên trên phòng.
Và sau đó đưa từng phòng thi xuống để mà xét nghiệm, đảm bảo khoảng cách và sát khuẩn cũng như khẩu trang.
Và khi xét nghiệm xong thì các em về nhà liền, không tập trung đông người.
Trước kỳ thi trung học phổ thông thì em cũng như mấy bạn khác thì cũng ôn bài.
Ôn tập những kiến thức mà thầy cô đưa và làm những đề trước khi thi.
Còn khi đi xét nghiệm Covid thì em cảm thấy yên tâm hơn trong kỳ thi và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xét nghiệm cho 16.226 người.
Trong đó có 12.716 thí sinh tham gia dự thi.
Người là thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, cán bộ giáo viên.
Công an, bảo vệ, nhân viên y tế, tình nguyện viên phục vụ tại các điểm thi.
Trong kỳ thi này, thành phố Đà Nẵng có một thí sinh F0 sẽ được thi vào đợt 2.
Hai thí sinh F1, 3 thí sinh F2 và 30 thí sinh đang trong khu vực cách ly sẽ được tổ chức thi tại điểm trường Trung học phổ thông Võ Chí Công.
Với các biện pháp phòng chống dịch được tiến hành nghiêm ngặt, cán bộ sẽ được trang bị trang phục bảo hộ.
Được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi tranh thủ cái sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, sự phối hợp của Sở Y tế và các ban ngành có liên quan.
Để chúng ta chuẩn bị những điều kiện tốt nhất cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra.
Về phía ngành thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng, có những cái tập huấn, có những cái công tác chuẩn bị.
Để mà khi dịch xảy ra thì những lực lượng làm thi.
Lực lượng hỗ trợ cũng đã có những cái kịch bản để chúng ta thích ứng được.
Đến thời điểm hiện tại, bên cạnh việc xét nghiệm SARS-CoV-2 cho toàn bộ thí sinh và cán bộ coi thi.
Thì các công tác chuẩn bị khác cũng đã được lên kế hoạch kỹ lưỡng.
Tất cả đã sẵn sàng cho một kỳ thi diễn ra tuyệt đối an toàn.
Tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng, tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Lợi dụng mùa giải bóng đá Euro để tổ chức đánh bạc, đối tượng Nguyễn Văn Quảng vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cụ thể vào khuya ngày 21 tháng 6 tại quán cà phê số 56 đường Điện Biên Phủ, tp Huế.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế bắt quả tang Nguyễn Văn Quảng.
Đang tổ chức cho bảy đối tượng đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá giải euro.
Tăng vật thu giữ là hai máy tính sách tay kết nối mạng internet để đánh bạc thông qua trang web bóng88.com.
Tịch cá độ bóng đá có tổng số tiền ghi trên tịch là 5 triệu 300 ngàn đồng và 13 triệu 900 ngàn đồng tiền mặt.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ từ ngày 11 tháng 6 đến ngày bị bắt.
Quảng đã tổ chức cho các con bạc đánh bạc với tổng số tiền hơn 600 triệu đồng.
Trộm cắp 27 chiếc đồng hồ trị giá khoảng 400 triệu đồng, đối tượng Lương Văn Thanh.
Trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã bị công an thành phố Lào Cai thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Thanh khai nhận vào ngày 30 tháng 6.
Thanh đã thuê nhà nghỉ ở sau cửa hàng kính mắt đồng hồ Trường Giang.
Sau đó đến 23 giờ đêm ngày 1 tháng 7, treo qua mái các ngôi nhà rồi cậy cửa sắt ở tầng 5.
Sau đó đột nhập vào cửa hàng lấy đi 27 chiếc đồng hồ có giá trị từ 4 đến hơn 20 triệu đồng.
Sau khi trộm được, Thanh đã bắt xe đi Hà Nội để bán đồng hồ lấy tiền tiêu xài.
Khi chưa kịp thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Thanh cũng chính là đối tượng gây ra vụ trộm cắp.
Vào ngày 29 tháng 9 năm 2020 tại một cửa hiệu ở huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Lấy đi nhiều trang sức chất liệu bạc và vòng đá phong thủy các loại, trị giá tài sản khoảng 35 triệu đồng.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ 15 đối tượng sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tập kích tại nhà nghỉ Candy Bar, khu phố 2, phường 3, thị xã Quảng Trị vào tối ngày 30.
Tháng 6, Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 15 đối tượng gồm 9 nam và 6 nữ.
Khám xét trên người các đối tượng và nhà nghỉ, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 16 gói ma túy dạng bột.
Và 10 viên ma túy tổng hợp. Kiểm tra nhanh phát hiện 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây là cơ sở kinh doanh dịch vụ khách sạn trá hình, bên trong bố trí nhiều phòng được thiết kế cách âm.
Điều hòa, trang trí đèn led chiếu sáng và loa để tổ chức sử dụng ma túy bay lắc diễn ra trong một thời gian dài.
Ngoài ra, cơ sở còn phục vụ bóng cười cho những dân chơi có nhu cầu và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan tới hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo.
Trần Thị Thùy Trang, 34 tuổi, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi trên.
Theo có trạng vào đầu tháng 1 năm 2020, Trang có đem theo một gói ma túy đến ngã tư Phan Khoang.
Và Đinh Nhật Tân thuộc địa bàn phường Hòa An để giao cho một đối tượng nghiện thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Cẩm Lệ bắt quả tang và thu giữ hơn 18,784 gram heroin.
Trước đó, Trang đã bán 18,182 gram heroin và 899 gram ma túy đá cho Nguyễn Thanh Đức, chú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Với giá 22 triệu 500 ngàn đồng.
Trước hội đồng xét xử, Trang đã một mực không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đối chất trực tiếp với bị can Đức, bị cáo Trang đành cúi đầu nhận tội.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Thùy Trang 17 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.